Ở vùng biển Bãi Ngang, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Thấu hiểu sự thiếu thốn về nơi ăn trốn ở của hộ nghèo nơi đây, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Tùng.
Đã cùng hợp sức giúp bà con xây dựng tu sửa lại nhà cửa.
Không chỉ giúp đỡ bà con chỉnh trang nơi ăn trốn ở, công việc đầy ý nghĩa này còn góp phần thắt chặt hơn.
Tình cảm quân dân ở vùng chân sóng của tỉnh Quảng Trị.
Hôm nay nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, 30 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của truyền hình nhân dân.
Đầu năm mới 2019, căn nhà của bà Nguyễn Thị Quê ở thôn Đông Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Tùng khởi công tu sửa mở rộng cho gia đình.
Chồng bà Quê mất đã hơn 2 năm, một mình gồng gánh nuôi bốn đứa con ăn học.
Ngôi nhà tạm của.
Quê xây dựng từ rất lâu này đã xuống cấp.
Hôm nay, ngôi nhà tạm ấy đã được cán bộ chiến sĩ biên phòng tu sửa mở rộng hơn.
Bà Quê không giấu nổi niềm vui mừng.
Tôi là tu bổ nhà ở là rất chi là phấn khởi. Tôi rất cảm động và cảm ơn cán bộ và các chiến sĩ thì nhà ấm cúng hơn. Thì của mẹ con có chỗ để nấu ăn và tạm trú ổn định hơn. Từ tháng 9 năm 2018 đến nay, 4 ngôi nhà với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng đã được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Tùng xây dựng.
Mục tiêu của đơn vị đến tháng 9 năm 2019 sẽ thẩm định, giúp đỡ xây dựng hoặc tu sửa nhà cho hơn 15 hộ dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại 3 xã, một thị trấn mà đồn quản lý.
Cùng với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị ở địa bàn, những tình cảm mong muốn được chia sẻ với khó khăn của nhân dân là động lực để cán bộ chiến sĩ biên phòng Cửa Tùng lên kế hoạch hành động.